Vâng, rõ ràng là hàng loạt vụ cháy trong thời gian vừa qua đang gióng lên một tiếng chuông cảnh báo đối với tất cả các địa phương trên cả nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố vừa ban hành kế hoạch sẽ tổng kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy đối với tất cả các cơ sở dịch vụ vui chơi giải trí đông người như là vũ trường, quán bar, karaoke hay là phòng thu âm.
Từ nay đến hết tháng 1 năm sau, ngoài quán karaoke, bar, vũ trường, đợt tổng kiểm tra phòng cháy chữa cháy lần này cũng tập trung vào các cơ sở massage, nhà hàng tiệc cưới, rạp chiếu phim.
Cơ quan chức năng sẽ kiểm tra việc chấp hành các quy chuẩn, quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy trong quá trình hoạt động, các biện pháp quản lý sử dụng nguồn lửa, điều kiện ngăn cháy, nguồn nước phục vụ cho chữa cháy, kết cấu xây dựng công trình và kết cấu các bảng quảng cáo.
Các sở xây dựng, văn hóa thể thao du lịch, công thương, công an thành phố và Tổng công ty điện lực thành phố được giao phối hợp với cảnh sát phòng cháy chữa cháy, không để lọt các cơ sở kinh doanh trong diện được thành phố yêu cầu thanh tra.